Một trong những nội dung quan trọng trong phiên khai mạc kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đó là báo cáo.
Tình hình kinh tế xã hội của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc. Điều mà các cử tri và đại biểu.
Quốc hội quan tâm đó là báo cáo cần chỉ ra nguyên nhân sâu xa và nội tại đằng sau các chỉ số ngày.
Càng thấp hơn so với cùng kỳ. Báo cáo tình hình kinh tế xã hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm, GDP cả nước chỉ đạt 5,9%, trong khi cùng kỳ đạt 6,5%, giảm mạnh nhất là công.
Nghiệp khai khoáng với mức 4,1%. Trong khi đó, dự báo tăng trưởng GDP cả năm sẽ thấp hơn kế hoạch 6,7.
Đề ra, tình hình thu ngân sách 9 tháng đạt thấp, nợ đọng thuế còn lớn, việc triển khai kế.
Hoạch vốn đầu tư công còn chậm, nợ đọng xây dựng cơ bản lớn, quản lý sử dụng tài sản công.
Chi tiêu công còn lãng phí. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày các giải pháp để.
Siết kỷ luật tài chính.
Như tiết kiệm chi gắn việc bố trí các dự án nhiệm vụ chi với khả năng cân đối nguồn lực.
Từng bước thực hiện khoán chi hành chính, đấu thầu, giao nhiệm vụ cung cấp dịch vụ công.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, vấn đề quan trọng là chỉ ra nguyên nhân sâu xa.
Nội tại của những hạn chế, chỉ số sụt giảm này thì bản báo cáo lại thiếu.

Đánh giá về tình hình bộ máy hành chính hiện tại, Thủ tướng khẳng định năng lực phẩm chất của.
Một bộ phận cán bộ công chức chưa đáp ứng yêu cầu, tinh giản biên chế còn chậm, tình trạng tham nhũng.
Lãng phí còn nghiêm trọng, nhiều ý kiến đại biểu cho rằng cần có cơ chế bảo vệ người tố cáo tham nhũng. Chúng.